Từ ngày 7 tháng 7, tại khu vực Hồ Tây lại có hiện tượng cá chết hàng loạt. Tình trạng này không thuyên giảm mà có chiều hướng gia tăng.
Cá chết trôi giạt vào bờ, nhiều con bắt đầu phân hủy khiến các con đường quanh hồ bốc mùi hôi tanh nồng nặc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo quan sát vào sáng nay ngày 9 tháng 7, tại ven hồ khu vực các phố Trích Sài, Quảng Bá, Nhật Chiêu xuất hiện một lượng lớn cá bị chết giạt sát vào bờ kè.
Một số cá thể có kích thước và trọng lượng rất lớn.
Số lượng cá chết dày đặc khiến cho các hộ dân xung quanh hết sức khó chịu vì mùi phân hủy. Tôi thấy cá nổi lên ở mặt hồ rất là nhiều mà cá to, cá mè, ví dụ cá mè là phải trên 2 cân chẳng hạn, còn cá mà độ khoảng 3-4 lạng, 5-6 lạng thì rất là nhiều, nổi trắng ra mặt hồ. 2-3 hôm nay thì.
Nổi trắng hôm trước là chỉ có rô phi chết, cá nhỏ chết thôi, còn hôm nay chắc cá mè nó cũng nổi chết lên nhiều lên thêm.
Um hết cả đường lên, đi đường mùi cá lồng lặc thối lên hết.
Chiều ngày 8 tháng 7, ngay sau khi nhận được thông tin cá chết tại Hồ Tây, các đơn vị chức năng của thành phố Hà Nội đã kiểm tra, thu vớt và dọn dẹp vệ sinh môi trường ngay trong đêm 8 tháng 7 và tiếp tục bố trí lực lượng, sẵn sàng vớt cá chết nếu tình trạng trên tiếp tục xảy ra.
Đây không phải là lần đầu tiên có hiện tượng cá chết ở Hồ Tây.
Khoảng cuối năm 2016, hàng trăm tấn cá chết nổi trắng mặt hồ.
Được biết, tại thời điểm đó, chỉ số oxy.
Đo được tại tầng nước mặt bằng không.
Lượng amoni tăng gấp 24 lần so với quy định.
Thành phố Hà Nội đã áp dụng biện pháp tăng oxy cho hồ này bằng hàng chục máy bơm sục khí và sử dụng các chế phẩm để cải tạo môi trường nước.